Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết ngày 2 tháng 5, số ca mắc COVID-19 ở nước ta giảm sâu với 3.122 trường hợp.
Tại 53 tỉnh thành phố, tương đương với thời điểm cách đây 9 tháng.
Trong tuần qua, nhiều địa phương không ghi nhận ca mắc mới trong ngày.
So với tuần trước đó, số mắc và tử vong do COVID-19 tiếp tục giảm còn 1 đến 2 ca một ngày.
Đến nay nước ta đã có 10,6 triệu ca nhiễm, trong đó gần 9,3 triệu người đã khỏi bệnh.
Hiện nước ta đã tiêm gần 215 triệu liều vaccine COVID-19 các loại.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 vaccine covid mười chín của người trên 18 tuổi là 100%, mũi 3 là 57.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96.
Ngoài ra, hơn 1,53 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã được tiêm mũi 1.
Bộ Y tế cho biết đang tiếp tục nghiên cứu, đánh giá, rà soát các quy định pháp luật và căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Trước đó, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 38 NQCP về chương trình phòng chống COVID-19 năm 2022 và 2023.
Trong đó có nội dung nghiên cứu, đánh giá, căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Theo các chuyên gia, nghị quyết này đưa ra nghiên cứu là rất hợp lý, khách quan.
Hiện nay cần có đánh giá về chuyên môn, về sự ảnh hưởng của nó đến an sinh xã hội và kinh tế để ứng phó phù hợp tình hình.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa ký quyết định 546 QĐ-TTg giao chỉ tiêu thực hiện bao phủ bảo hiểm y tế.
Cho Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các sở, ban ngành liên quan xây dựng kế hoạch.
Và giải pháp triển khai thực hiện để đạt chỉ tiêu được giao, thường xuyên trao đổi cung cấp thông tin về người lao động.
Tiền lương của các doanh nghiệp đóng trên địa bàn để ra soát, đối chiếu và xử lý tình trạng trốn đóng.
Nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Với số ca mắc hiện nay đã giảm đáng kể so với thời điểm đỉnh dịch.
Tuy nhiên, nước ta vẫn duy trì việc tiêm chủng để đạt được đến mục tiêu miễn dịch cộng đồng và an toàn với dịch.